Chiều ngày 6 tháng 9 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức hội nghị triển khai thực hiện chương trình giám sát của Quốc hội.
Và Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2020, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ khẳng định, năm 2019, Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội đã triển khai hiệu quả hoạt động giám sát.
Với nhiều cải tiến và đổi mới, tuy nhiên bên cạnh kết quả đạt được vẫn còn bộc lộ một số hạn chế và tồn tại.
Hội nghị lần này cũng là cơ hội để trao đổi, thảo luận các biện pháp để tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động giám sát của Quốc hội.
Theo hướng đồng bộ, thực chất và hiệu quả hơn.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu đề nghị tại kỳ họp thứ 9, Quốc hội tiếp tục chất vấn theo nhóm vấn đề.
Thời gian chất vấn nên tổ chức từ 2,5 đến 3 ngày, tăng cường tranh luận, thông tin tranh luận phải chính xác, đúng phạm vi chất vấn.
Bên cạnh đó, đối với hoạt động giám sát chuyên đề, việc xây dựng các báo cáo kết quả giám sát.
Nghị quyết giám sát cần chú trọng làm rõ trách nhiệm, có các đề xuất biện pháp cụ thể.
Thực hiện nghiêm túc, thống nhất, đúng kế hoạch nội dung chương trình giám sát đã ban hành.